Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, trong phiên làm việc sáng nay.
Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm.
2023, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2022.
Qua thảo luận, các ý kiến cơ bản tán thành với nhận định của Ủy ban Thường vụ Quốc hội rằng.
Công tác lập và triển khai thực hiện chương trình xây dựng luật và pháp lệnh có nhiều đổi mới.
Tiến bộ và kết quả tích cực. Tuy vậy, một số hạn chế bất cập tồn tại từ lâu vẫn chưa được khắc phục.
Đại biểu Nguyễn Văn Cảnh, đoàn Bình Định nhấn mạnh đến việc cần thiết hoàn thiện pháp luật các luật.
Về giao thông đường bộ vì lĩnh vực này có đóng góp quan trọng về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Giao thông đường bộ gắn liền với từng cá nhân, tổ chức, mọi lúc mọi nơi.
Từ sáng sớm ra đường tới tối mịt về nhà. Xây dựng pháp luật về giao thông đường bộ tốt thì chúng ta sẽ đi lại thuận lợi, an toàn.
Nếu có lỗi về hạ tầng, về tổ chức giao thông không hợp lý, không chấp hành quy định về giao thông.
Có thể để lại hậu quả nặng nề cho bản thân và gia đình. Đó là sinh mạng, là tài sản, có thể là tài sản cả đời tích góp.
Đại biểu Nguyễn Văn Cảnh cũng cho rằng sau hơn 10 năm, phương tiện giao thông cá nhân phát triển nhanh.
Nhiều loại phương tiện mới xuất hiện, kết cấu hạ tầng giao thông phát triển mạnh, công tác quản lý bảo vệ kết cấu hạ tầng.
Tổ chức giao thông, biển báo phát sinh nhiều bất cập, vận tải công cộng chưa đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân.
Nên nhiều nội dung trong luật giao thông đường bộ năm 2008 không còn phù hợp.
Luật về giao thông đường bộ do Chính phủ trình tại nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14 đã được biên soạn công phu, nội dung phù hợp với thực tiễn.
Nếu được Quốc hội khóa 15 sớm đưa vào chương trình xây dựng pháp luật, được Quốc hội thảo luận và cho ý kiến.
Thì chúng ta sẽ có pháp luật hoàn chỉnh để xây dựng hạ tầng giao thông, tổ chức giao thông đường bộ hiện đại, đồng bộ, sử dụng hiệu quả hơn.
Người dân sẽ chấp hành tốt hơn đối với các quy định hợp lý.
Và tôi tin sau khi luật được hoàn thiện thì số người chết sẽ dưới 2.000 người trên mỗi năm.
Như quốc gia Thụy Điển đã đạt được khi họ tập trung vào điều chỉnh pháp luật về giao thông đường bộ.
Phát biểu giải trình tại phiên thảo luận đề cập đến các dự án luật đường bộ, luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long cho biết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhiệm kỳ trước giao chính phủ tiếp tục hoàn thiện.
Và các bước đang được tiến hành để xin ý kiến cấp thẩm quyền trước khi trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét đưa vào chương trình kỳ họp.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra tờ trình của Chính phủ.
Về tổng kết đánh giá tổng thể tình hình thực hiện nghị quyết số 66 2013 QH13 và kế hoạch triển khai dự án đường Hồ Chí Minh giai đoạn tiếp theo.
Nghe báo cáo tổng kết của Chính phủ về việc thực hiện nghị quyết số 42 2017 QH14 ngày 21 tháng 6 năm 2017.
Về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng và tờ trình về việc kéo dài thời hạn áp dụng toàn bộ quy định của nghị quyết số 42 về thí điểm xử lý nợ xấu.
Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân đang tham dự kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt. Dự buổi gặp mặt có các.
Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương. Cùng dự có Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cùng các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân. Tại buổi gặp mặt, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cùng các đại biểu đã phát biểu một số vấn đề liên quan đến công tác của Bộ Công an, trong đó.
Có các nội dung do Bộ Công an chủ trì soạn thảo được đưa ra thảo luận là dự án luật cảnh sát cơ động và dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Phát biểu kết luận buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trân trọng cảm ơn ý kiến phát biểu của các đại biểu, đánh giá các đại biểu đã phát biểu hết sức tâm huyết, có nhiều đóng góp quan trọng trong các nội dung Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị các đại biểu Quốc hội Công an Nhân dân phát huy trách nhiệm, quyền hạn của mình để chia sẻ thông tin, đồng hành với các nhiệm vụ của Bộ Công an, tham gia các hoạt động của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, nhất là tham gia đóng góp xây dựng các dự án luật liên quan đến công tác công an, góp phần giúp lực lượng công an hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình, kết quả công tác công an tháng 5 và triển khai nhiệm vụ công tác công an.
hôm nay tại hà nội bộ công an tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình kết quả công an tháng năm và triển khai nhiệm vụ công an
Tự Hội nghị Trung ương 5 khóa 13, các hoạt động trong khuôn khổ SEA Games 31, các sự kiện đối ngoại, chính trị xã hội, hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước trong các chuyến công tác trong và ngoài nước.
Đã tập trung tham mưu với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương giải pháp bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, hoạt động đối ngoại, các chương trình, kế hoạch, đề án, dự án lớn được triển khai quyết liệt, nhiều nhiệm vụ công tác vượt kế hoạch đề ra.
Kết quả đấu tranh xử lý các vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo được dư luận nhân dân đồng tình ủng hộ đánh giá cao, đã đấu tranh nhiều chuyên án lớn, triệt phá nhiều đường dây tội phạm về hình sự, ma túy xuyên quốc gia, nhất là hoạt động phạm tội lợi dụng dịch vụ bưu chính, hàng không quốc tế, tội phạm có tổ chức, băng nhóm càn quấy gây bức xúc dư luận, tội phạm mua bán người, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đánh bạc và tổ chức đánh bạc quy mô lớn.
Trong tháng, lực lượng công an toàn quốc đã điều tra khám phá hơn 3.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt 6.001 đối tượng, triệt phá 38 băng nhóm tội phạm.
Kết quả thực hiện đề án 06 của Chính phủ và cung cấp dịch vụ công thiết yếu của ngành công an đạt nhiều kết quả nổi bật, được xã hội và người dân đón nhận, đánh giá cao.
Đã hoàn thành 189 dịch vụ công, đảm bảo tiến độ cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Công an các đơn vị địa phương tập trung nguồn lực triển khai cung cấp 3 tiện ích phục vụ nhân dân, bao gồm cấp hộ chiếu phổ thông mức độ 4, cấp mã định danh điện tử cho công dân để thực hiện đăng ký thi trực tuyến, hoàn thành việc tổ chức tập huấn, tạo tài khoản sử dụng phần mềm nghiệp vụ đăng ký xe cho cán bộ chiến sĩ công an cấp xã.
Định của pháp luật. Dịp này, nhiều tập thể cá nhân đã vinh dự nhận bằng khen của Bộ Công an vì đã có thành tích tiêu biểu trong thực hiện cao điểm về tuyên truyền, kiểm tra về phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh và triển khai các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn cháy lớn.